Cho ba người trong một gia đình ở phường Hà Huy Tập thương vong. Vào khoảng 13 giờ ngày 28 tháng 9 tại nhà bà Nguyễn Thị Vân ở tổ dân phố 4 phường Hà Huy Tập, Lê Minh Hải đã xông vào nhà dùng dao đâm khiến một người chết và hai người bị thương nặng.
Sau khi gây án, Hải đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Cách hiện trường vụ án khoảng 70 km. Hiện Lê Minh Hải đã được di lý về công an thành phố Hà Tĩnh để phục vụ công tác điều tra.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với ba bị cáo gồm Huỳnh Văn Lạc, Nguyễn Hiển Phong và Nguyễn Văn Sinh về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào tối ngày 11 tháng 8 năm 2019, ba đối tượng cùng nhậu tại quán karaoke trên địa bàn xã Tân Cuối, huyện Bình Tân.
Tại đây Phong đã xảy ra mâu thuẫn với một nhóm khác, trong đó có bị hại Nguyễn Văn Thắng, trú tại huyện Bình Tân.
Phong và Sinh đã dùng tay đánh vào mặt Thắng, riêng Lạc đã dùng dao bấm.
Đâm hai nhát vào người Thắng. Thắng sau đó được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Qua giám định tỷ lệ tổn thương cơ thể là 67%. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Huỳnh Văn Lạc 7 năm tù, Nguyễn Hiển Phong 6 năm tù và Nguyễn Văn Sinh 5 năm tù cùng về tội cố ý gây thương tích.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, một tổ công tác thuộc đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã bắt giữ được hai đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể, Nguyễn Đức Lộc đã rủ Nguyễn Văn Trung đi trộm cắp tài sản.
Khi đến trước một cửa hàng bán đồ gia dụng, hai đối tượng thấy cửa cổng khóa ngoài nên đã dùng kìm cộng lực cậy phá ổ khóa, đột nhập lấy trộm 3 máy khoan, 2 máy cắt, một máy bắn laser và 2 cuộn dây điện.
Sau đó các đối tượng mang tài sản trộm cắp được cất giấu tại công viên Ba Rừng để tìm nơi tiêu thụ.
Tuy nhiên, khi vừa đến khu vực công viên thì bị tổ tuần tra thuộc đội cảnh sát hình sự công an thành phố phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang vừa triệt phá đường dây mua bán phụ nữ, bắt một đối tượng và giải cứu được hai cô gái dưới 16 tuổi chuẩn bị bị đưa đi bán.
Từ tin báo của một người dân trú tại xã Thổ Châu, huyện Phú Quốc về việc có con gái sinh năm 2006 bị.
Một người phụ nữ rụ rỗ đưa xuống tàu trở vào đất liền.
Lực lượng chức năng nhanh chóng tiến hành điều tra xác minh và xác định được nạn nhân đã bị đưa lên một chiếc tàu cá.
Hướng về đồn biên phòng Tây Yên, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra tàu cá nói trên và phát hiện trên thuyền.
Ngoài 4 thuyền viên còn có 3 người phụ nữ có biểu hiện nghi vấn.
Qua đấu tranh, đối tượng Kim Thị Bạch đã thừa nhận đang đưa hai cô gái sinh năm 2005 và 2000.
Chuẩn bị bán cho đối tượng khác.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang mở rộng điều tra và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Tính đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam không có ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng.
Số người nhiễm SARS-CoV-2 được công bố chữa khỏi bệnh là 999 trong tổng số 1.077 người.
Theo ban chỉ đạo.
Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, hiện có hơn 16.800 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch được cách ly tại nước ta.
Số ca tử vong do COVID-19 ở nước ta là 35 người và đa số là người cao tuổi có bệnh lý nặng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay.